Do mưa kéo dài nên từ nay cho đến ngày 5 tháng 7, trên các sông suối khu vực Bắc Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên ở thượng lưu từ 2 đến 4 m, ở hạ lưu từ 1,5 đến 3 m. Mực nước đỉnh lũ trên các sông dưới mức báo động 1. Nguy
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất, ngập lụt ở vùng trũng ở nhiều tỉnh vùng núi khu vực Bắc Bộ, đặc biệt là tại các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Thanh Hóa và Nghệ An.
Ngoài ra, các hồ thủy lợi, công trình sung yếu ở khu vực vùng núi và Trung Du cũng cần đề phòng nguy cơ mất an toàn đập do mưa lớn.
Sự xuất hiện của rãnh áp thấp trục Tây Bắc Đông Nam cũng làm cho vùng thấp nóng phía Tây yếu bớt.
Dự báo trong ngày hôm nay, vùng nóng ở Trung Bộ sẽ thu hẹp lại, chỉ còn xảy ra ở các huyện vùng núi phía Tây khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên, với mức nhiệt chỉ còn từ 35 đến 36 độ.
Về chiều và tối, khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh và khu vực từ Bình Định trở vào cho đến Bình Thuận sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Trong cơn dông, người dân các khu vực cần đề phòng với lốc, sét và gió giật có thể đi kèm.
Cảnh báo về mưa rông và gió giật tiếp tục được đưa ra đối với các tỉnh thành phía Nam do gió mùa Tây Nam trong ngày hôm nay tiếp tục hoạt động mạnh và gây mưa rông nhiều nơi ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên.
Trong đó, trọng tâm mưa sẽ là khu vực phía Nam của Tây Nguyên cũng như là các tỉnh thành Nam Bộ, cường độ đạt cấp mưa vừa, có nơi mưa to.
Do mưa xảy ra bất kỳ thời gian nào trong ngày nên nền nhiệt ở Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay duy trì ở mức thấp.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 28 đến 30 độ. Còn tại các tỉnh thành Nam Bộ, mức nhiệt sẽ trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Trên biển, khu vực phía Tây Nam của Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Định trở vào cho đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rào và dông mạnh. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.